Thưa quý vị, hiện nay trên mạng xã hội đang lan truyền thông tin về việc thành phố Hồ Chí Minh sẽ thực hiện đóng cửa toàn thành phố.
Dẫn đến khan hiếm thực phẩm và kêu gọi người dân tụ tập mua sắm, tích trữ hàng hóa.
Thông tin cho rằng lãnh đạo thành phố bị mắc covid mười chín.
Ban Tuyên giáo Thành ủy Tp Hcm khẳng định những thông tin trên đều là sai sự thật.
Hiện lãnh đạo thành phố đang tập trung triển khai các biện pháp quyết liệt để kiềm chế, ngăn chặn và đẩy lùi dịch covid mười chín.
Đồng thời triển khai thực hiện các giải pháp đảm bảo an sinh xã hội, đảm bảo cung ứng lương thực thực phẩm và hàng hóa thiết yếu cho người dân.
Đề nghị người dân bình tĩnh, không nghe theo và không lan truyền các thông tin không chính xác.
Người dân thành phố nên cập nhật thông tin từ báo chí chính thống.